Đánh bạc bằng hình thức đá gà. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 2 con gà đá, 9 ô tô, 8 xe máy, hơn 200 triệu đồng và nhiều tăng vật khác. Trang trại trên thuộc sở hữu của Đào Hải Nam trú tại thành phố Hải Dương, được giao cho Hoàng Đức Hiệp quản lý. Từ đầu tháng 5 năm 2022, Hiệp chỉ đạo người tìm lôi kéo sắp xếp cho các đối tượng có gà chọi vào trong trang trại để tổ chức đá gà ăn tiền và thu tiền phế. Vụ án đã bị Công an tỉnh Hải Dương khởi tố để điều tra các đối tượng có liên quan. Nguyễn Quốc Khánh, tạm trú tại quận Hải Châu, đối tượng chuyên tham gia vào các vụ hỗn chiến trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích, vừa bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Cụ thể, Nguyễn Quốc Khánh bị công an quận Liên Chiểu truy nã về việc có tham gia vào một vụ án cố ý gây thương tích, trong quá trình điều tra thì bỏ trốn.
Sau đó Khánh tiếp tục giao du với nhiều nhóm thanh thiếu niên tham gia nhiều vụ đánh nhau khác trên địa bàn toàn thành phố và được cơ quan công an các nơi truy tìm để làm việc.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ. Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.

Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải. Còn về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên. Và đối tượng Đinh Lệnh Ngọc, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Khánh Hùng, xã Hùng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin

Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.